Với mục tiêu hỗ trợ kết nối trực tiếp doanh nghiệp xuất khẩu Việt Nam với nhà nhập khẩu nước ngoài.
Truyền tải thông tin giao thương thị trường nhanh chóng từ các thương vụ Việt Nam ở các nước.
Bộ Công Thương đã khai trương nền tảng hỗ trợ xuất khẩu Việt Nam ECVN vào sáng nay 28 tháng 7 tại Hà Nội.
ECVN 2020 là nền tảng B2B đầu tiên hỗ trợ xuất nhập khẩu dành riêng cho doanh nghiệp Việt Nam.
Khi các hiệp định thương mại tự do thế hệ mới như EVFTA có hiệu lực.
Nền tảng hỗ trợ xuất khẩu Việt Nam này sẽ tận dụng cơ hội của hiệp định.
Nhằm hỗ trợ tối đa hoạt động xúc tiến thương mại trực tuyến, kết nối giao thương doanh nghiệp khối EU và Việt Nam.
ecvn hai nghìn hai mươi là nền tảng b hai b đầu tiên hỗ trợ xuất nhập khẩu dành riêng cho doanh nghiệp việt nam